Vậy thì cho đến thời điểm này, công tác chuẩn bị đã được thực hiện như thế nào, thưa Thứ trưởng? Tất cả các hệ thống, ví dụ như xây dựng hạ tầng, về hoàn thiện các nhà ra, đường ray, rồi các cái hạ tầng kỹ thuật cho việc đảm bảo tàu lăn bánh được trên đó, cũng như là hệ thống điện, hệ thống thông tin tín hiệu và các cái nội dung chuẩn bị cho tác nghiệp của vận hành chạy thử đều đã được chuẩn bị và hướng tới ngày 20 tháng 9 là ngày chính thức cho chạy thử liên cả các hệ thống.
Đây là một dự án đã nhiều lần hoãn tiến độ do gặp nhiều khó khăn và đặc biệt là khó khăn về nguồn vốn.
Vậy thì đến thời điểm này, ban quản lý dự án cũng như là nhà thầu thi công còn gặp những khó khăn vướng mắc gì nữa hay không, thưa Thứ trưởng?
Cái xây dựng xây lắp của nhà thầu vẫn chưa hoàn thành toàn bộ các.
Ga, các cái phụ trợ, các cái đề pô mà chúng tôi đang đôn đốc phải đẩy nhanh.
Thứ hai nữa là vì đây là một tuyến đường sắt mới, các cái tiêu chuẩn, các cái quy định của ta cũng chưa thật là đồng bộ.
Do đó nhiều cái nội dung phải dùng các cái tiêu chuẩn, các quy định của nước ngoài.
Cái thứ ba nữa là liên quan đến việc là tổ chức ghép nối giữa đơn vị mà thực hiện thi công vận hành thử với lại cái đơn vị tiếp quản để mà khai thác với Hà Nội.
Đó là những nội dung mà cần phải thực hiện.
Bên cạnh đó, chúng ta phải đưa vào chạy thử trên cơ sở điều kiện đánh giá về an toàn hệ thống mà cũng này cũng rất là mới trong quy định của Việt Nam.
Tuy nhiên là chúng tôi cho rằng những khó khăn càng ngày càng ít đi và sẽ hoàn thành theo đúng cái tiến độ.
Dự kiến sau từ 3 tới 6 tháng chạy thử nghiệm thì dự án này sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Vậy thì Bộ Giao thông Vận tải đã, đang và sẽ phối hợp như thế nào với thành phố Hà Nội cũng như là các đơn vị liên quan trong công tác quản lý và vận hành khai thác để đảm bảo tốt nhất và phục vụ an toàn nhất cho người dân?
Chúng tôi đã cùng với Hà Nội phối hợp rất là chặt chẽ.
Định kỳ 2 đến 3 tháng, lãnh đạo của hai bên cùng các cái sở ban ngành và các cơ quan của Bộ Giao thông Vận tải đều có ngồi rà soát về những cơ chế phối hợp từ cái việc thực hiện và trách nhiệm của mỗi bên.
Đặc biệt là cái phối hợp càng ngày càng chặt chẽ hơn ở cái giai đoạn chạy thử, lắp ráp những cái bộ phận, những cái con người đã được đào tạo ở các cái dây chuyền khác nhau.
Hiện tại Hà Nội sẽ đưa các cái người đó vào các cái dây chuyền của chúng ta.
Vừa chạy thử vừa tiếp quản để chúng ta vận hành sau này.
Cũng như là cái quy định, cái phối hợp trong vấn đề xây dựng các cái quy định về quả hoạt động, quản lý hoạt động, rồi cái duy tu bảo dưỡng để dần dần là có thể chuyển cho đơn vị khai thác sau này.
Bên cạnh đó thì Hà Nội cũng đã chủ động trong việc là hình thành lên các đầu mối, đặc biệt là công ty quản lý khai thác của cái tuyến đường sắt nội đô này.
Xây dựng các cơ chế nội bộ, các cái quy định theo pháp luật để mà có thể hoạt động được cái công ty đó.
Rồi các cái quy định của nhà nước ta, ví dụ chế độ tiền lương thưởng, chế độ khai thác.
Và quan trọng hơn nữa để cho cái đường sắt này đưa vào hoạt động đảm bảo an toàn và khai thác hiệu quả.
Thì Hà Nội cũng đã chủ động xây dựng các cái giải pháp để mà kết nối giao thông với lại cái đường, với lại hệ thống hiện hữu như hệ thống xe buýt.
Rồi liên quan đến cái chuyện hạ tầng để cho kết nối của những người, kể cả những người tàn tật, hoặc là những chỗ mà có thể gửi xe để cho hành khách.
Có thể là tiện dụng trong vấn đề là đến đó gửi xe và có thể dùng cái đường sắt này trong tương lai.

Nữa xin cảm ơn Thứ trưởng.